Sau 14 ngày phong tỏa khu dân cư ở tuyến đường Hồ Văn Đại, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Do liên quan đến hai bệnh nhân 595 và 669, ngày hôm nay 17 tháng 8, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai.
Đã công bố kết thúc phong tỏa, dỡ bỏ cách ly tuyến đường này.
Riêng khu vực chợ Cây Tràm cấm họp chợ đến hết ngày 31 tháng 8, Sở Y tế Đồng Nai đã lấy mẫu xét nghiệm.
Virus SARS-CoV-2 lần thứ hai cho 620 người dân và lực lượng làm nhiệm vụ trên tuyến đường này.
Kết quả tất cả các mẫu xét nghiệm đều âm tính.
Hai vợ chồng bệnh nhân 595 và 669 đang được cách ly điều trị tại Bệnh viện Phổi Đồng Nai.
Bệnh nhân 595 sau hai lần xét nghiệm đã cho kết quả âm tính với virus SARS-CoV-2, hiện sức khỏe ổn định.
Tỉnh Đồng Nai đề nghị người dân tuyệt đối không tụ tập đông người, đeo khẩu trang nơi công cộng.
Tạm dừng các dịch vụ không cần thiết.